Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan kiểm tra và phát hiện một lô hàng thiết bị y tế là máy chụp CT cắt lớp đã qua sử dụng với trị giá trên 3 tỷ đồng.
Được biết lô hàng trên đang làm thủ tục quá cảnh sang Campuchia thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện lô hàng thiết bị y tế là máy chụp CT cắt lớp đã qua sử dụng.
Khai báo là hàng mới 100% có xuất xứ Nhật Bản gồm 10 kiện, trọng lượng 5,7 tấn.
Đây là mặt hàng thuộc danh mục hàng cấm nhập khẩu do một công ty nằm trên đường Trường Sơn, quận Tân Bình khi làm thủ tục đã khai báo lô hàng nhập khẩu mới nhằm trốn tránh việc xin giấy phép của Bộ Công Thương.
Theo cơ quan điều tra, thời gian vừa qua, một số đối tượng đã dùng thủ đoạn buôn lậu mới, lợi dụng tuyến đường hàng hóa quá cảnh đi Campuchia rồi tìm cách quay ngược trở lại bằng các tuyến đường bộ giữa Campuchia và Tây Ninh, An Giang hoặc Bình Phước để thẩm lậu vào Việt Nam tiêu thụ.
Cơ quan hải quan đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ tuyến đường này, liên tiếp phát hiện bắt giữ nhiều vụ buôn lậu.